Cục trưởng Cục Thi hành án dân sự Hà Nội Phạm Văn Dũng cho biết sẽ ban hành kế hoạch bố trí cán bộ hướng dẫn các đương sự nộp đơn thi hành án vụ Tân Hoàng Minh.
Vụ Tân Hoàng Minh, nếu bị hại có đơn yêu cầu thi hành án thì sẽ sớm được thanh toán ngay.
Sáng ngày 10 tháng 4 năm 2024, tại hội nghị sơ kết công tác thi hành án dân sự, thi hành án hành chính 6 tháng đầu năm.
Cục trưởng Cục Thi hành án dân sự Hà Nội Phạm Văn Dũng cho biết, số vụ việc và số tiền thụ lý mới trên địa bàn Hà Nội đều tăng so với cùng kỳ năm 2000.
Trong bối cảnh toàn hệ thống thi hành án phải tăng cường rà soát, tự kiểm tra để tự soi tự sửa.
Cục trưởng Phạm Văn Dũng nói vẫn phải giải quyết nhiều vụ việc có số lượng đương sự và số tiền rất lớn.
Điển hình như vụ án xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh với hơn 6.000 đương sự.
Thời gian tới, cơ quan này sẽ chú trọng công tác.
Kiểm tra tháo gỡ vướng mắc cho các chi cục thi hành án dân sự.
Đồng thời, tổ chức làm việc với các tri cục để giải quyết các vụ phức tạp, kéo dài và có giá trị lớn.
Việc tổ chức thi hành án với vụ Tân Hoàng Minh được cơ quan này đặc biệt quan tâm.
Và sẽ ban hành kế hoạch bố trí cán bộ hướng dẫn các đương sự nộp đơn thi hành án.
Chiều ngày 27 tháng 3 vừa qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án đối với 15 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh là người lĩnh mức án cao nhất 8 năm tù.
Các bị cáo tại tập đoàn này đã lập hợp đồng giả cách, chạy dòng tiền khống.
Hợp thức cho tập đoàn này trở thành trái chủ sơ cấp của các lô trái phiếu.
Sau đó bán cho nhà đầu tư để thu về hơn 14.000 tỷ đồng.
Phần lớn số tiền được bị cáo Đỗ Anh Dũng chỉ đạo chi tiêu không đúng phương án phát hành.
Gây thiệt hại trên 8.600 tỷ đồng của 6.630 nhà đầu tư.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng gia đình đã nộp hơn
tỷ đồng cùng với gần 3 tỷ đồng thu hồi được trong quá trình điều tra vụ án.
Để khắc phục toàn bộ hậu quả.
Tòa sơ thẩm buộc bị cáo Đỗ Anh Dũng bồi thường toàn bộ thiệt hại hơn 8.600 tỷ đồng.
Cho 6.630 bị hại.
Một chấp hành viên thuộc Cục Thi hành án dân sự Hà Nội phân tích.
Sau khi kết thúc giai đoạn điều tra, truy tố, số tiền trên sẽ được chuyển.
Cho cơ quan thi hành án dân sự.
Cơ quan thi hành án dân sự có trách nhiệm bảo quản vật chứng.
Trong giai đoạn xét xử và thi hành án.
Sau khi bản án có hiệu lực thi hành, người được thi hành án có quyền yêu cầu thi hành án.
Ủy quyền cho người khác thực hiện quyền, nghĩa vụ của mình.
Theo quy định tại Điều 7 Luật thi hành án dân sự.
Chấp hành viên phân tích.
Trong trường hợp vụ Tân Hoàng Minh, khi tiền đã được thu, tạm giữ tại cơ quan thi hành án.
Nếu bị hại có đơn yêu cầu thi hành án thì sẽ sớm được thanh toán ngay.
Trên thực tế, những người này có thể được cơ quan thi hành án dân sự thanh toán.
Chi trả trong thời hạn 10 ngày.
Kể từ ngày ra quyết định thi hành án hoặc phụ thuộc hồ sơ, thủ tục, giấy tờ pháp lý.
Thông báo của cơ quan thi hành án và sự hợp tác của người được thi hành án.
Trường hợp người được thi hành án không đến nhận tiền theo thông báo.
Số tiền sẽ được gửi tiết kiệm theo quy định tại Điều 126 Luật Thi hành án dân sự.
Quy trình thi hành án 6.800 tỷ đồng trong vụ Tân Hoàng Minh.
Tòa án buộc bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bồi thường toàn bộ thiệt hại hơn 8.600 tỷ đồng cho 6.630 bị hại.
Quy trình thi hành án dân sự, hoàn trả số tiền này sẽ như thế nào?
Một chấp hành viên thuộc Cục Thi hành án dân sự Hà Nội cho biết.
Tại buổi tuyên án chiều ngày 27 tháng 3, hội đồng xét xử nói cơ quan tố tụng đang tạm giữ hơn 8.600 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên tiếp tục tạm giữ để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Theo quy định tại khoản 1 điều 90 của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Vật chứng là tiền được cơ quan công an.
Thu giữ sẽ được gửi tại kho bạc nhà nước.
Sau khi kết thúc giai đoạn điều tra, truy tố, tiền được chuyển cho cơ quan thi hành án dân sự.
Cơ quan thi hành án dân sự có trách nhiệm bảo quản vật chứng trong giai đoạn xét xử và thi hành án.
Theo quy định đó, kể từ khi kết thúc truy tố, chuyển hồ sơ sang cho tòa án.
Thực hiện giai đoạn xét xử, số tiền hơn 8.600 tỷ đồng hiện nay đang được cơ quan thi hành án dân sự.
Mà cụ thể là Cục Thi hành án dân sự Hà Nội có trách nhiệm bảo quản và lưu giữ tại kho bạc nhà nước.
Vị này phân tích.
Về thủ tục thi hành án dân sự để 6.630 bị hại được nhận lại tiền bồi thường.
Được áp dụng quy định của Luật thi hành án dân sự năm 2015.
Đã sửa đổi bổ sung năm 2014, 2020 và 2015.
Theo điều 2 luật này, nếu phần án tuyên bị cáo Đỗ Anh Dũng bồi thường cho các bị hại trong bản án sơ thẩm.
Không bị kháng cáo.
Kháng nghị theo thủ tục phúc thẩm sẽ được thi hành án dân sự.
Trường hợp phần bồi thường này bị kháng cáo, kháng nghị.
Thì các bị hại sẽ phải đợi đến khi có bản án, quyết định cấp phúc thẩm có hiệu lực ngay mới được thi hành.
Sau khi bản án có hiệu lực thi hành, người được thi hành án có quyền yêu cầu thi hành án.
Ủy quyền cho người khác thực hiện quyền nghĩa vụ của mình theo quy định tại Điều 7 Luật Thi hành án dân sự.
Chấp hành viên phân tích.
Điều 30 Luật thi hành án dân sự nêu rõ.
Trong thời hạn 5 năm kể từ ngày bản án quyết định có hiệu lực pháp luật.
Người được thi hành án có quyền yêu cầu cơ quan thi hành án dân sự có thẩm quyền ra quyết định thi hành án. Các nhà đầu tư vụ Tân Hoàng Minh không được nhận tiền lãi.
Về trách nhiệm dân sự trong vụ án Tân Hoàng Minh.
Hội đồng xét xử thấy đây là vụ án hình sự nên trách nhiệm bồi thường dân sự liên quan số tiền chiếm đoạt.
Không có căn cứ tính lãi như bị hại yêu cầu.
Yêu cầu này chỉ được xem xét giải quyết sau khi bản án xác định trách nhiệm.
Bồi thường của các bị cáo có hiệu lực pháp luật.
Các thiệt hại khác không liên quan đến số tiền chiếm đoạt cũng không có cơ sở xem xét.
Ý kiến của bị cáo Đỗ Anh Dũng về việc đồng ý trả lãi các trái phiếu mua trước thời điểm bị khởi tố.
Là sự tự nguyện của bị cáo, không thuộc phạm vi xử lý vụ án này.
Nên được xem xét giải quyết bằng một vụ án khác khi các bên có yêu cầu.
Theo nguyên tắc bồi thường cần yêu cầu các bị cáo liên đới bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Tuy nhiên, trong vụ án này, số tiền các bị hại đã nộp đầy đủ cho Tân Hoàng Minh.
Và thực tế, việc sử dụng tiền này do ông Đỗ Anh Dũng quyết định.
Các bị cáo khác không được hưởng lợi và cũng không có vai trò quyết định trong việc sử dụng số tiền hơn 8.600 tỷ đồng.
Do vậy, để đảm bảo sự công bằng cho các bị cáo, hội đồng xét xử cho rằng.
Cần buộc bị cáo Dũng bồi thường toàn bộ thiệt hại hơn 8.600 tỷ đồng cho hơn 6.630 bị hại.
Với hơn 900 triệu đồng do 13 bị cáo khác nộp, dù không có nghĩa vụ bồi thường.
Nhưng được xét là yếu tố giảm nhẹ, tòa quyết định sung công quỹ.
Đối với những cá nhân tổ chức khác, từ khi cơ quan điều tra công khai kết luận điều tra đến khi xét xử.
Nếu không có tên trong danh sách bị hại nhưng cũng không khai báo xuất trình.
Sau này nếu có yêu cầu sẽ được giải quyết trong vụ án khác.
Chiều ngày 27 tháng 3, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra phán quyết sơ thẩm.
Đối với 15 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bản án sơ thẩm đánh giá, Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng là chủ mưu.
Chỉ đạo xuyên suốt từ việc phát hành trái phiếu đến sử dụng số tiền chiếm đoạt.
Do đó cần tuyên phạt mức án cao nhất.
Con trai ông Dũng là Đỗ Hoàng Việt thực hiện theo lệnh của cấp trên.
Cũng là cha ruột, đóng vai trò giúp sức tích cực.
Song có ý thức tích cực khai nhận hành vi, hoàn toàn làm theo chỉ đạo của cha.
Chín bị cáo còn lại của Tập đoàn Tân Hoàng Minh chỉ là những người làm công ăn lương.
Làm theo chỉ đạo của cha con ông Dũng và không được hưởng lợi.
Nên được xem xét là đồng phạm giúp sức có vai trò sao việt.
Các bị cáo thuộc hai công ty kiểm toán đã thông đồng cùng Tân Hoàng Minh.
Chấp nhận toàn phần báo cáo kiểm toán đã được chỉnh sửa, là đồng phạm giúp sức.
Nhưng chỉ đóng vai trò trong khâu điều kiện, vai trò thấp nhất.
Bản án sơ thẩm đánh giá các bị cáo thành khẩn ăn năn, được nhiều bị hại xin giảm nhẹ.
Gia đình ông Dũng đã nộp hơn 5.600 tỷ đồng, 13 bị cáo khác còn lại nộp hơn 900 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên bị cáo Đỗ Anh Dũng 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh trên, bị cáo Đỗ Hoàng Việt lĩnh án 36 tháng tù.
Ba bị cáo còn lại gồm lãnh đạo nhân viên tập đoàn Tân Hoàng Minh và hai công ty kiểm toán.
Bị tuyên phạt thấp nhất 18 tháng tù nhưng cho hưởng án treo đến 30 tháng tù.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.